Đáng chú ý khác. Đã có thêm một số cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài ở Haiti đóng cửa trong ngày 4 tháng 3.
Trong khi đó, hàng chục chuyến bay tới quốc gia vùng Caribe này đã bị đình chỉ do tình hình bạo lực leo thang.
Khiến cho chính quyền phải ban bố tình trạng khẩn cấp và lệnh giới nghiêm.
Sau Đại sứ quán Mỹ và Pháp thì Đại sứ quán Canada và Tây Ban Nha tại Haiti cũng đã thông báo tạm thời đóng cửa.
Và hủy mọi cuộc làm việc vì lý do an ninh.
Tây Ban Nha yêu cầu tất cả công dân nước này tại Haiti.
Hạn chế di chuyển và tích trữ nhu yếu phẩm.
American Airlines và JetBlue cũng đã đình chỉ các chuyến bay đến Haiti.
Trong khi hãng hàng không Spirit Airlines thông báo ngừng bay đến thủ đô Port-au-Prince.
Cùng ngày, tổ chức các quốc gia châu Mỹ đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình hình an ninh ở Haiti.
Và kêu gọi thúc đẩy các nỗ lực hợp tác tại Liên Hợp Quốc nhằm khôi phục an ninh tại quốc gia này.
Israel đã tiến hành hoạt động quân sự mạnh mẽ nhất trong nhiều năm qua.
Tại thủ phủ Ramallah của chính quyền Palestine ở bờ Tây khiến cho một trẻ.
Các nhân chứng cho biết hàng chục chiếc xe quân sự của lực lượng phòng vệ Israel IDF đã tiến vào Ramallah.
Để truy quét những người mà phía Israel cho là khủng bố.
Tại trại tị nạn Amari đã nổ ra các hoạt động phản kháng của người dân.
Sau đó, thì binh sĩ Israel đã nổ súng vào một nhóm thanh niên Palestine khiến cho một thiếu niên 16 tuổi thiệt mạng.
IDF cũng đã điều máy móc đến phá hủy nhà của một người dân ở thành phố Nablus.
Với cáo buộc là người này là thủ phạm thực hiện vụ khủng bố hồi tháng
4 năm ngoái. IDF hiện chưa đưa ra phản hồi về những thông tin nêu trên.
Còn liên quan đến tình hình chiến sự tại dải Gaza.
Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry nhấn mạnh sự cần thiết phải đạt được một lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Và tăng cường chuyển hàng viện trợ nhân đạo vào giải đất của người Palestine.
Trước khi bắt đầu tháng lễ Ramadan của các tín đồ Hồi giáo vào tuần tới.
Trong cuộc gặp điều phối viên cấp cao về tái thiết và nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại dải Gaza.
Bà Sigrid Kaag, để bàn về các điều kiện nhân đạo đang xấu đi ở giải đất ven Địa Trung Hải của Palestine.
Tại cuộc gặp, hai quan chức đã thảo luận việc phong tỏa của Israel.
Và các cuộc tấn công vào dân thường cũng như các đoàn xe chở viện trợ nhân đạo.
Gây ra tình hình thiếu lương thực trên khắp dải Gaza.
Quan chức ngoại giao Ai Cập cũng đề cập.
Việc một số nhà tài trợ đình chỉ viện trợ cho cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc.
Dành cho người tị nạn Palestine UNRWA.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng nhân đạo tại Gaza.
Kêu gọi các nước này xem xét nối lại hoàn toàn nguồn tài trợ cho cơ quan nói trên.
Để có thể cung cấp các dịch vụ thiết yếu cho người Palestine theo yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Về phần mình, bà Kak đánh giá cao những nỗ lực quan trọng của Ai Cập.
Nhằm đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza, kiềm chế cuộc khủng hoảng ngày càng trầm trọng.
Cũng như cung cấp và chuyển viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine.
Và cam kết phối hợp với Ai Cập trong nỗ lực tăng cường vận chuyển hàng hóa viện trợ tới Gaza.
Cùng ngày 5 tháng 3, tại phiên họp thứ 161 của Liên đoàn Ả Rập AL ở thủ đô Cairo của Ai Cập.
Al đã kêu gọi gửi viện trợ khẩn cấp cho người dân ở Gaza.
Lực lượng Houthi tại Yemen tuyên bố đã thực hiện hai cuộc tấn công liên tiếp trong ngày 4 tháng 3.
Nhằm vào một tàu Israel và một số chiến hạm Mỹ tại khu vực Biển Đỏ và Biển Ả Rập.
Người phát ngôn quân sự của Houthi là ông Yahya Saree.
Biết cuộc tập kích tên lửa vào hồi chiều ngày 4 tháng 3 đã đánh trúng và gây hư hại trực tiếp.
Cho tàu MSC Sky của Israel trên biển Ả Rập.
بتقديم الحماية لسفينتين تجاريتين أمريكيتين. Vài giờ trước cuộc tấn công này, thì Houthi cũng đã tiến hành cuộc tấn công chất lượng.
Bằng tên lửa đạn đạo đối hạm và máy bay không người lái nhằm vào các chiến hạm của Mỹ tại Biển Đỏ.
Hiện lực lượng Mỹ tại Trung Đông chưa đưa ra bình luận.
Trong khi truyền thông khu vực cũng chưa cung cấp thêm thông tin.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA ông Rafael Grossi cho biết ông.
Dự định thảo luận về kế hoạch của Nga đối với nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.
Trong cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tuần này.
Phát biểu với báo giới khi được hỏi về những nội dung sẽ thảo luận với Tổng thống Putin.
Tổng giám đốc Grossi cho biết ông sẽ bàn những vấn đề liên quan đến tình trạng vận hành.
Của nhà máy Zaporizhzhia trong tương lai.
Theo kế hoạch, ông Grossi sẽ lên đường đến Nga vào ngày 5 tháng 3.
Trước đó, vào đầu tháng 2, ông Grossi cũng đã đến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Sau khi Nga kiểm soát nhà máy điện hạt nhân này, nhà máy đã trở thành mục tiêu của nhiều cuộc tấn công.
Và đã nhiều lần bị ngắt khỏi lưới điện quốc gia Ukraine.
Làm dấy lên lo ngại về nguy cơ tai nạn hạt nhân quy mô lớn.
Sáu lò phản ứng hạt nhân tại đây sản xuất khoảng 1/5 điện năng của Ukraine.
Trước khi bùng phát xung đột đã ngừng hoạt động trong nhiều tháng.
Và ngày hôm nay thì cuộc bầu cử Mỹ năm 2024 sẽ bước vào giai đoạn tăng tốc.
Với ngày bầu cử siêu thứ ba mang ý nghĩa bước ngoặt trong tiến trình hai đảng Dân chủ.
Và Cộng hòa lựa chọn gương mặt đại diện ra tranh cử tổng thống vào ngày 5 tháng 11 tới đây.
Siêu thứ ba là ngày các cử tri ở 15 tiểu bang và một vùng lãnh thổ của Mỹ.
Cùng tổ chức bầu cử sơ bộ lưỡng đảng trong cùng ngày.
Năm nay, tại cuộc đua của Đảng Cộng Hòa, cuộc bỏ phiếu sẽ chọn ra.
874 trong số 2.429 đại biểu, tương đương 36.
Theo đó, một ứng viên Tổng thống Mỹ cần ít nhất.
1.215 trong tổng số 2.429 đại cử tri.
Nếu muốn giành được đề cử của Đảng Cộng Hòa để trở thành đại diện chạy đua vào Nhà Trắng.
Trong khi đó, cuộc bầu cử siêu thứ ba của Đảng Dân Chủ là sự hiện diện.
Có 1.439 trong tổng số 3.979 đại cử tri trên toàn quốc, chiếm 36%.
Một ứng viên cần giành được 1.967 đại cử tri nếu muốn thay mặt Đảng Dân Chủ tranh cử vào tháng 11.
Siêu thứ ba sẽ quyết định liệu ứng cử viên Donald Trump có đánh bại đối thủ duy nhất còn lại.
Là cựu thống đốc Nam Carolina Nikki Haley.
Để trở thành ứng cử viên của Đảng Cộng hòa hay không. Người chiến thắng sẽ đối đầu với đương kim.
Tổng thống Joe Biden trong cuộc đua bầu cử vào tháng 11 năm 2024.
Theo thông lệ các năm, công tác kiểm phiếu bầu của siêu thứ ba năm nay sẽ cơ bản được hoàn tất.
Vào rạng sáng 6 tháng 3, mặc dù một số bang có thể công bố người chiến thắng ngay trong tối 5 tháng
Trong một diễn biến liên quan, Tòa án tối cao bang Colorado tháng 12 năm ngoái cho rằng.
Cựu Tổng thống Donald Trump không đủ tư cách để tranh cử và loại tên ông khỏi phiếu bầu sơ bộ ở bang này.
Tuy nhiên, trong phán quyết của Tòa án tối cao Mỹ ngày 4 tháng 3, toàn bộ 9 thẩm phán đều nhất trí rằng.
Phán quyết của tòa án bang Colorado không có hiệu lực.
Với phán quyết của Tòa án tối cao Mỹ, tên ông Trump sẽ tiếp tục xuất hiện trên lá phiếu.
Của các cuộc bầu cử sơ bộ trên khắp nước Mỹ.
Hội đồng châu Âu đã đạt được thỏa thuận chính trị để khuyến nghị gia hạn thêm một năm cho đến ngày 31 tháng 3 năm 2025.
Đối với việc phối hợp tự nguyện giảm tiêu thụ khí đốt ở mức thấp hơn 15%.
So với mức trung bình trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 4 năm 2017 đến ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Tại cuộc họp của các bộ trưởng năng lượng EU, Bộ trưởng Năng lượng Tây Ban Nha cho rằng.
EU nên thống nhất một cách tiếp cận chung để có thể giảm nhập khẩu khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG của Nga.
Nếu chỉ có Tây Ban Nha đơn phương thực hiện việc cấm nhập khẩu thì sẽ có ít tác dụng.
Vì LNG của Nga sẽ dễ dàng được chuyển hướng sang một cảng khác của EU.
EU đề ra biện pháp tự nguyện giảm mức tiêu thụ khí đốt.
Vào mùa xuân năm 2022 trong bối cảnh khủng hoảng năng lượng ngày càng gia tăng.
Khi khối này có kế hoạch cấm mua dầu thô và than đá của Nga.
Cũng như việc một số nước EU từ chối thanh toán khí đốt cho Moscow bằng đồng rúp.
Bên cạnh đó, thì EU cũng đã phê duyệt kế hoạch Repower EU.
Trong đó có việc từ chối tất cả các loại khí đốt của Nga vào năm 2027.
Sự hồi sinh của ngành du lịch Thái Lan trong năm qua đã mang lại lợi nhuận đáng kể.
Cho các hãng hàng không và doanh nghiệp du lịch.
Niêm yết trên Sở Giao dịch Chứng khoán Thái Lan.
Riêng trong dịch vụ lĩnh vực hàng không thì năm 2023 đã chứng kiến sự chuyển mình mạnh mẽ.
Từ lỗ sang lãi, đánh dấu sự khởi sắc đáng chú ý của ngành hàng không xứ sở Chùa Vàng.
Lợi nhuận trong năm ngoái của các công ty hàng không Thái Lan tăng vọt lên 31,4 tỷ bạt.
Tương đương với khoảng 870 triệu đô la Mỹ và lên tới 40 tỷ bạt nếu tính cả dịch vụ tại các sân bay.
Điều này thể hiện sự cải thiện đáng kể so với đợt suy giảm chung của ngành hàng không vào năm 2024.
Khi đối mặt với khoản lỗ lên tới 21 tỷ bạt, bao gồm cả các dịch vụ tại các nhà ga.
Lợi nhuận của các hãng hàng không Thái Lan trong năm 2023 là nhờ vào sự phục hồi liên tục của ngành hàng không.
Được hỗ trợ bởi các yếu tố như là chính sách mở cửa của Trung Quốc, các kỳ nghỉ lễ kéo dài và nhiều lễ hội được tổ chức.
Các nhà chức trách Thái Lan bày tỏ lạc quan vào năm 2024, dự báo một năm thịnh vượng cho cả ngành hàng không.
Ngành du lịch, đặc biệt là trên thị trường quốc tế.
Thưa quý vị, theo Bộ Môi trường Campuchia thì nước này đã thải ra hơn 4 triệu tấn rác mỗi năm.
Trong đó có 20% là rác thải nhựa và có đến hơn một nửa số rác thải bị vứt bỏ bừa bãi ra môi trường gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Chính phủ Campuchia đã đưa ra rất nhiều biện pháp để đối phó với thực trạng này.
Như là áp thuế bổ sung, cấm nhập khẩu túi nhựa hay là khuyến khích đầu tư sản xuất hàng tiêu dùng từ nhựa sinh học và tái chế.
Và một doanh nghiệp thủ công nhỏ ở thủ đô Phnom Penh.
Đang đi đầu trong những nỗ lực này với sáng kiến là tái chế những chai nhựa bỏ đi thành một vật dụng rất thiết yếu hàng ngày của chúng ta là chổi quét nhà.
Quý vị sẽ cùng với chúng tôi gặp gỡ những nhân vật đang góp phần làm cho môi trường sạch đẹp hơn này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Trong một nhà xưởng nhỏ ở quận Posanchai, nhóm công nhân đang thực hiện các công đoạn tái chế.
Nhằm biến những chai nhựa rỗng thành chổi quét nhà.
Chai nhựa được xúc rửa sạch sẽ, phơi khô và kéo thành những dải.
Dài bằng máy.
Tiếp đó, chúng được ngâm trong bể nước nóng để làm mềm trước khi được cắt thành từng sợi nhỏ và khâu lại bằng dây thép vỏ cán tre.
Mới thành lập từ tháng 3 năm ngoái, nhưng đến nay, tổ hợp sản xuất này đã tái chế được khoảng 40.000 tấn chai nhựa bỏ đi.
Đến nay, chúng tôi đã xử lý được khoảng 40 tấn chai nhựa.
Một lượng khá lớn rác tái chế đã được dùng làm chổi, rất bền và có thể sử dụng lâu dài.
Sáng kiến này cũng giúp giảm ô nhiễm môi trường.
Và khuyến khích người dân thu gom chai nhựa để bán cho chúng tôi với giá cao hơn.
Từ đó có thể giúp họ có cuộc sống tốt hơn.
Năm 2010, ông Kia có một thời gian ngắn làm công việc bán chổi thông thường.
Và nhận thấy nhu cầu về chổi chất lượng rất cao, chủ yếu được nhập khẩu từ Việt Nam và Thái Lan.
Trong khi đó, chi phí nguyên liệu thô ở Campuchia thấp hơn nhiều.
Chẳng hạn như thanh tre dùng làm chổi hay các loại chai nhựa thể tích 1,5 và 2 lít.
Từ đó, ông bắt đầu nảy ra ý tưởng tự sản xuất chổi từ nhựa tái chế.
Doanh nghiệp nhỏ của ông cũng cung cấp việc làm tại chỗ cho 15 phụ nữ trong độ tuổi từ 40 đến 50 tuổi.
Cùng 13 lao động khác làm việc tại nhà.
អញ្ចឹងបើយើងគិតពីទំហំក៏វា ធំ ដែរ ហើយ យើង យក មកធ្វើ ទៅ ជា Chai nhựa ở nước ngoài đắt hơn và giá nhập khẩu ngày càng tăng.
Tôi được biết những chai nhựa ở đây rẻ hơn, cộng thêm giá nguyên liệu thô khác như que tre cũng khá rẻ, nhân công lại dồi dào.
Vì thế, tôi quyết định dùng những chai nhựa bỏ đi để thiết.
Kế những chiếc chổi thật đẹp.
Hiện nhóm của ông Kia sản xuất được khoảng 500 chiếc chổi nhựa mỗi ngày.
Mỗi chiếc có giá bán lẻ từ 10.000 đến 15.000 rien, khoảng 60 đến 90.000 đồng.
Khách hàng của doanh nghiệp trải rộng khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Hầu hết đều nhận xét những chiếc chổi làm từ nhựa tái chế có chất lượng tốt, rất phù hợp cho công việc dọn dẹp cường độ cao.
Những chiếc chổi này khá chắc chắn, không dễ gãy.
Và phần nhựa cũng không dễ bị tuột khỏi cán tre như nhiều loại chổi thông thường.
Tôi nghĩ tái chế chai nhựa thành chổi là một ý tưởng tuyệt vời.
Đây là lần đầu tiên tôi thấy một sáng kiến hay như vậy.
Cũng là lần đầu tiên tôi mua về sử dụng.
Chổi dùng rất tốt.
Theo Sở Môi trường Phnom Penh, chỉ riêng thành phố này đã tạo ra từ 35.000 đến 38.000 tấn rác thải mỗi ngày.
Trong đó có không ít rác nhựa.
Các loại nhựa sử dụng một lần như túi ni lông, ống nhựa và.
Chai lọ là thủ phạm chính làm tắc nghẽn các bãi chôn lấp và đường thủy.
Bởi thế, giới chức địa phương đánh giá mô hình thu gom và tái chế rác thải nhựa của các doanh nghiệp nhỏ như ông Kia đang thực hiện.
Cần được ủng hộ và nhân rộng.
Bản thân ông Kia cũng cho hay, ông không lo lắng về vấn đề cạnh tranh.
Mà hoan nghênh các doanh nghiệp khác bước vào thị trường này để góp phần giảm thiểu ô nhiễm nhựa.
Đồng thời tạo thêm thu nhập cho người dân.